Nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, ngày 12 tháng 6 tại thủ đô Phnom Penh.
Viện Nghiên cứu Đông Nam Á thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu châu Á.
Cùng Viện Nhân văn và Khoa học Xã hội thuộc Viện Hàn Lâm Hoàng gia Campuchia tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Campuchia Việt Nam, quan hệ hợp tác hữu nghị cùng phát triển.
Hiện nay Việt Nam đã trở thành một trong những đối tác kinh tế hàng đầu của Campuchia với 190 dự án đầu tư.
Tại Campuchia với tổng vốn đăng ký khoảng 2,9 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch thương mại giữa hai nước đã đạt hơn 3 tỷ đô la Mỹ và hai bên quyết tâm nâng mức kim ngạch này lên 5 tỷ đô la Mỹ trong thời gian sớm nhất.
Từ năm 1979, khi Việt Nam giúp giải phóng Campuchia khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot. តាំងពីឆ្នាំ 1979 ម ក ខ្ញុំបា ន លើកហើយ ក្រោ យ ដែ ល
Người dân Campuchia luôn ghi nhớ công ơn này.
Chúng tôi không thể quên được, bản thân tôi cũng không quên.
Sau năm 1979, ở Campuchia không có giáo viên bậc cao đẳng, còn ở bậc phổ thông có rất ít. កាប់សម្លាប់ប្រល័យ ពូជសាស ន៍ ដែល បង្កឡើ ង ដោយ ក្រុម ប៉ុលព ត ហ្នឹ ង គឺ
Nhờ Việt Nam giúp đỡ đào tạo.
Như bản thân tôi, nếu không có Việt Nam giúp đỡ thì tôi cũng không được trở thành nhà nghiên cứu như ngày hôm nay.
Do có những nhóm cực đoan và những người viết sử đã làm sai lệch, làm cho một số người dân Campuchia không hài lòng với người dân Việt Nam.
Đây là việc sai, không phải là chuyện hợp lý.
Chính phủ hiện nay do Samdech Techo Hun Sen điều hành đã thường xuyên giáo dục cho người dân hiểu rõ chân lý của lịch sử.
Các đại biểu đều nhất trí cho rằng tình đoàn kết hữu nghị truyền thống lâu đời giữa hai nước láng giềng gần gũi Việt Nam Campuchia.
Đã được nhiều thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp, kể cả bằng xương máu của mình.
Do vậy, tình đoàn kết hữu nghị này đã trở thành tài sản vô giá mà các thế hệ mai sau cần phải cùng nhau gìn giữ.